Ngày 3 tháng 10, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh PC01 cho biết, đơn vị đã gửi công văn đề nghị các phòng nghiệp vụ và Công an 21 quận, huyện, thành phố Thủ Đức rà soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận, phân loại và kết quả giải quyết tin báo tố giác về tội phạm liên quan đến các cá nhân kêu gọi quyên góp tiền từ thiện.
Nội dung công văn nêu rõ, ngày 28 tháng 9, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra, rà soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận, phân loại và kết quả giải quyết các đơn thư tố cáo, tin báo, tố giác về tội phạm và kiến nghị khởi tố liên quan đến các cá nhân kêu gọi, quyên góp tiền từ thiện.
Như nghệ sĩ Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, Võ Hoàng Yên, mà bà Nguyễn Phương Hằng đã phản ánh trong các buổi livestream trên mạng xã hội.
Phòng PC01 đề nghị các đơn vị kiểm tra, rà soát, cung cấp thông tin như trên và báo cáo kết quả gửi về để đơn vị tập hợp tham mưu thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, Công an Thành phố Hồ Chí Minh, báo cáo Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Trước đó, mạng xã hội nóng vì câu chuyện thiện nguyện của một số cá nhân nghệ sĩ, trong đó có nhiều nghệ sĩ nổi tiếng bị dân mạng đặt nghi vấn về tính minh bạch trong hoạt động quyên góp giải ngân.
Trước vấn đề này, Bộ Công an đã vào cuộc điều tra.
Bước đầu, Cục Cảnh sát Hình sự đã tiếp nhận đơn tố cáo các cá nhân và đang tiến hành xác minh làm rõ.